Thưa quý vị và các bạn, miền Bắc lại đón thêm một đợt gió mùa đông bắc mới.
Chiều nay nó mới chớm tác động đến các tỉnh vùng núi tại Bảo Lạc, Cao Bằng.
Nhiệt độ lúc 13 giờ chiều nay giảm xuống còn 20 độ.
Tuy nhiên, đêm nay mới là thời điểm khí lạnh rồn xuống nhiều và mạnh hơn.
Nó sẽ khiến cho nền nhiệt ban đêm trên toàn miền Bắc giảm đi từ 2 cho đến 3 độ.
Những tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng hay là cả khu vực Lạng Sơn vừa có nhiều núi đá.
Khả năng giữ nhiệt kém lại vừa là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn 14 cho đến 16 độ.
Thậm chí những nơi cao hơn như Sapa, Sinh Hồ, Pha Đin hay sang đến cả khu vực Mẫu Sơn.
Nhiệt độ hạ xuống chỉ còn từ 9 cho đến 11 độ và trời rét buốt.
Còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng như thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay cũng giảm xuống còn 17 cho đến 19 độ.
Sang ngày mai, khối không khí lạnh vẫn dồn hơi rét xuống, Bắc Bộ duy trì tình trạng nhiều mây.
Vì thế nền nhiệt ngày ở vùng núi chỉ trong khoảng là từ 21 cho đến 23 độ.
Khu vực từ Thái Nguyên, Phú Thọ sang đến Bắc Giang cũng như là khu vực đồng bằng.
Mức nhiệt sẽ hạ xuống còn 23 cho đến 25 độ.
Trời lạnh vào ban ngày.
Mỗi lần không khí lạnh tăng cường xuống nước ta đều là những lần miền Trung có mưa.
Trong đêm nay và ngày mai, tất cả các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Phú Yên.
Sẽ có mưa trên diện rộng với lượng mưa phổ biến là từ 15 cho đến 30 mm.
Thậm chí có nơi cao hơn.
Nền nhiệt trong ngày mai ở miền Trung vì thế cũng giảm mạnh.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mức nhiệt cao nhất là chỉ từ 22 cho đến 24 độ, trời rét.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mức nhiệt là
Cho đến 25 độ, trời lạnh.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ là từ 26 cho đến 27 độ.
Khu vực còn lại là Phú Yên trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt là từ 28 cho đến 30 độ.
Chưa ảnh hưởng tới Tây Nguyên nhưng không khí lạnh cũng khiến mây mở rộng từ Trung Bộ sang.
Làm cho Tây Nguyên trong ngày mai chuyển nhiều mây hơn.
Phần phía bắc của Tây Nguyên là các tỉnh Con Tum hay Gia Lai có mưa giải rác.
Nền nhiệt ngày ở hai tỉnh này sẽ giảm xuống còn 25 cho đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh như Đắk Lắc, Đắk Nông hay Lâm Đồng, nhiệt độ cũng giảm xuống còn 26 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ, ngày mai trời cũng có mây nhiều hơn, nắng yếu.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giới cấp 9, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m và khiến cho biển động mạnh.
Trong khi đó ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5, sóng biển cũng tăng lên trên 2 mét nên sẽ xảy ra tình trạng biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.